Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đang triệu tập lấy lời khai đối với một tài xế xe ô tô.
Để làm rõ hành vi không chấp hành hiệu lệnh, còn lao thẳng xe vào tổ tuần tra, khiến một cán bộ cảnh sát giao thông phải đu mình trên nắp capo.
Tài xế bị triệu tập là Lê Nguyên Định, 25 tuổi, trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó trưa ngày 19 tháng 11, lực lượng công an phát hiện một chiếc xe ô tô 7 chỗ có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lúc này, phát hiện có lực lượng cảnh sát giao thông, đối tượng Định đã điều khiển xe bỏ chạy.
Một cán bộ cảnh sát giao thông đã đứng trước phía đầu xe và ra tín hiệu yêu cầu tài xế dừng phương tiện.
Tuy nhiên, tài xế không dừng mà vẫn đạp ga cho xe chạy về phía trước, buộc cán bộ cảnh sát giao thông này phải bám vào cần gạt mưa, đu trên nắp capo.
Sau đó đối tượng Định đã dừng xe.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng này không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe, xe chạy ngược chiều, vượt đèn đỏ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.